Ngày 27 tháng 11, đại biện lâm thời nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Nguyễn Thanh Tùng.
Dẫn đầu đoàn đại diện Đại sứ quán và các cơ quan Việt Nam bên cạnh Đại sứ quán đến trụ sở Bộ Ngoại giao Lào, thủ đô Viêng Chăn. Chúc.
Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào ngày 2 tháng 12 năm 1975, mùng 2 tháng 12 năm 2019. Tại buổi tiếp, đại biện lâm thời Nguyễn Thanh Tùng đã trao cho Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lào điện mừng của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam gửi lãnh đạo cấp cao Lào. Đại biện lâm thời Việt Nam Nguyễn Thanh Tùng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào nhân kỷ niệm 44 năm ngày Quốc khánh Lào, cho rằng trong suốt 44 năm qua, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Đất nước Lào đã giành được nhiều thành tựu to lớn, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực. Cùng ngày.
Đại biện lâm thời Việt Nam tại Lào Nguyễn Thanh Tùng cùng đoàn đại diện đã đến trụ sở Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chúc mừng 44 năm ngày Quốc khánh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.